Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký quyết định ban hành tài liệu chuyên môn hướng dẫn tạm thời sử dụng y dược cổ truyền để phòng chống dịch COVID-19.
Tài liệu này sẽ được áp dụng cho tất cả các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh trên toàn quốc.
Trong quyết định, Bộ Y tế yêu cầu giám đốc các bệnh viện, viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế, giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và thủ trưởng y tế các bộ, ngành, căn cứ vào nguồn lực cùng tình hình thực tiễn tại địa phương, đơn vị để chủ động ứng dụng y dược cổ truyền trong phòng chống dịch.
Đồng thời, tổ chức triển khai, hướng dẫn tạm thời sử dụng y dược cổ truyền để phòng chống dịch COVID-19, kết hợp y dược cổ truyền với y dược hiện đại trong phòng và điều trị.
Nguyên tắc chung sử dụng y dược cổ truyền để phòng và điều trị bệnh COVID-19 cụ thể như sau.
Về phòng bệnh, dùng các phương pháp y dược cổ truyền để bồi bổ chính khí, nâng cao thể trạng, chú ý tuân thủ quy định về phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế.
Về điều trị, căn cứ vào chẩn đoán, biện chứng luận trị và thể chất, tình trạng cụ thể của người bệnh, điều trị càng sớm càng tốt, chú trọng vị trí bệnh và chứng hậu chủ yếu đối với từng giai đoạn của bệnh.
Bên cạnh đó, theo sát các diễn biến bất thường của bệnh, tùy từng tình trạng của bệnh lý và giai đoạn của người bệnh, thầy thuốc kê đơn gia giảm thành phần, khối lượng các vị thuốc cổ truyền phù hợp với lý, pháp, phương, dược và tính chất truyền bệnh của y học cổ truyền.
Trường hợp kết hợp với y học hiện đại, tham khảo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bằng y học hiện đại của Bộ Y tế, đồng thời có kế hoạch điều trị, theo dõi và dự phòng hợp lý.
Lưu ý, hướng dẫn này không áp dụng đối với trẻ em, với phụ nữ mang thai, trong quá trình điều trị cần chú ý tới những thay đổi sinh lý khi mang thai.
Tiêu chuẩn xuất viện và theo dõi sau xuất viện theo hướng dẫn 3416 giống các tiêu chuẩn y học hiện đại đang áp dụng.
Không giống như y học hiện đại dựa trên bằng chứng, y học cổ truyền là y học thực nghiệm được phát triển dựa trên các quan sát lâm sàng tích lũy được qua nhiều thế kỷ.
Nó không chỉ giải quyết yếu tố căn nguyên để tiêu diệt vi sinh vật gây bệnh mà còn hỗ trợ chức năng miễn dịch của cơ thể, giúp chống lại bệnh tật và khắc phục di chứng.
Thời xưa, khi đối mặt với bệnh truyền nhiễm, không xác định được tác nhân gây bệnh cụ thể, các thầy thuốc có thể quan sát triệu chứng của bệnh nhân, đánh giá tình trạng bệnh và phát triển các phương pháp điều trị cho các giai đoạn khác nhau của bệnh.

Sau khi bệnh xảy ra, cần có các biện pháp tích cực để ngăn chặn tình trạng bệnh trở nặng và nguy kịch. Điều quan trọng là phải thực hiện các biện pháp phòng ngừa để ngăn tái phát khi phục hồi.
Theo y học cổ truyền, các nguyên tắc thiết yếu để phòng và điều trị bệnh là nâng cao chính khí, loại bỏ tà khí và điều trị bệnh theo nguyên nhân gây bệnh.
Để nâng cao chính khí, cần phải điều chỉnh các chức năng cơ thể, đạt được cân bằng nội môi và tối đa hóa khả năng tự bảo vệ của cơ thể.
Ngoài thuốc sắc hoặc thuốc chế phẩm có nguồn gốc tự nhiên ra, có thể sử dụng các phương pháp không dùng thuốc khác như châm cứu, xoa bóp bấm huyệt, khí công, thiền định và dinh dưỡng.
Y học cổ truyền dùng thuốc sắc theo thể bệnh, giai đoạn bệnh và thuốc chế phẩm được thử nghiệm lâm sàng, đánh giá an toàn, hiệu quả và được cấp bằng sáng chế như thanh phế bài độc thang, hóa thấp bài độc phương.
Hoắc hương chính khí hoàn, chế phẩm liên hoa thanh ôn, chế phẩm sơ phong giải độc nang, chế phẩm phòng phong thông thánh, kim hoa thanh cảm.
Các vị thuốc, bài thuốc được nghiên cứu, đánh giá tác dụng dược lý. Các kết quả cho thấy các tác dụng như kháng virus phổ rộng, trong đó có coronavirus, điều hòa miễn dịch, chống viêm, cải thiện chức năng tim, phổi, thần kinh.
Nghiên cứu đánh giá tác dụng chống COVID-19 của bài tập khí công truyền thống, thở 6 thì chữa bệnh, khí công quy tức, có lợi cho phổi.
Khí công tăng sức khỏe, Daoyin, đạo dẫn, bài tập 8 bước có lợi cho phổi, Baduanjin, bát đoạn cẩm, thiền định.
Về các phương pháp tác động huyệt vị, có các nghiên cứu đánh giá tác dụng chống COVID-19 của bấm huyệt, châm kim, đính hạt loa tai, xoa bóp trị liệu vùng phổi để điều hòa khí và làm dịu lồng ngực.
Tại Việt Nam, trong công văn số 1306 về việc tăng cường phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp do SARS-CoV-2 bằng các phương pháp y học cổ truyền do Bộ Y tế đã ban hành.
ngày 17 tháng 3 năm 2020 có đưa ra các bài thuốc cổ phương có thể áp dụng trong điều trị COVID-19 từng giai đoạn, tùy vào từng trường hợp bệnh nhân cụ thể mà thầy thuốc lựa chọn pháp phương và gia giảm cho thích hợp.
Giai đoạn khởi phát với pháp điều trị sơ phong thanh nhiệt, tuyên phế chỉ khái, có thể sử dụng các bài thuốc ngân kiều tán, sâm tô tán, nhân sâm bại độc tán, hạnh tô tán.
Giai đoạn toàn phát với pháp điều trị tuyên phế, thanh nhiệt, định suyễn, có thể sử dụng các bài thuốc ma hạnh thạch.
Cam thang hoặc dùng pháp điều trị thanh dinh thấu nhiệt với bài thuốc thanh dinh thang.
Giai đoạn hồi phục với những bài thuốc bổ âm dương, khí huyết, tạng phủ như Bảo Nguyên Thang, Thập Toàn Đại Bổ, Sinh Mạch Tán, Nhân Sâm Dưỡng Vinh Thang, Lục vị Địa Hoàng Hoàn Hợp Sinh Mạch Ẩm, Dưỡng Âm Thanh Phế Thang.
Bộ Y tế vừa có văn bản 5944 về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh COVID-19 bằng thuốc cổ truyền và sản phẩm từ dược liệu.
Theo đó, tại hướng dẫn sử dụng thuốc cổ truyền và sản phẩm từ dược, Bộ Y tế công bố 12 loại thuốc cổ truyền phòng và hỗ trợ điều trị COVID-19 gồm: 1. Ngọc Bình Phong Gia, Xuyên Tâm Liên, Bệnh viện Y học Cổ truyền, Bộ Công an. 2. Viên nang Covi, Công ty Cổ phần Sao Thái Dương. 3. Bạch Địa Căn, Bệnh viện Y học Cổ truyền, Bộ Công an. 4. Siro viêm họng, Bệnh viện Y học Cổ truyền, Bộ Công an. 5. Siro dưỡng âm bổ phế, Bệnh viện Y học Cổ truyền, Bộ Công an.
Siro Ngân Kiều, Viện Y học Cổ truyền Quân đội, Bộ Quốc phòng.
Hành Tô, Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương.
Vệ khí Khang, Viện Y học cổ truyền, Quân đội, Bộ Quốc phòng. 9.
Hoạt huyết Nhất Nhất, Công ty trách nhiệm hạn Dược phẩm Nhất Nhất.
Xuyên tâm liên.
Trong số 12 sản phẩm trên có viên nang Covi cứng và mềm của công ty cổ phần Sao Thái Dương.
Và trước khi có công văn này vài ngày.
Sản phẩm viên nang cứng Covid của Sao Thái Dương đã tăng giá bán lên 1 triệu đồng trên một hộp.
Gây xôn xao dư luận.
Ngày 26 tháng 7, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã ký văn bản thu hồi công văn nói trên.
Do có một số nội dung chưa phù hợp.
Năm 2020, khi dịch COVID-19 bùng phát trên thế giới và tại Việt Nam.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Covid của công ty cổ phần Sao Thái Dương.
Bất ngờ được quảng cáo rầm rộ trên các trang mạng xã hội và trên thị trường.
Với những công dụng điều trị và diệt trừ virus.
Thậm chí, sản phẩm còn được quảng cáo quá công dụng như khỏi ngay sau lần uống đầu tiên.
Hiệu quả cao đối với các bệnh virus, hỗ trợ điều trị COVID-19.
Ngay sau đó, ngày 14 tháng 9 năm 2020, Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế đã phát đi thông báo.
Khẳng định thông tin như vậy là không chính xác, không có loại thực phẩm chức năng.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào có công dụng dự phòng, điều trị hoặc hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Trong đợt dịch COVID-19 tại Bắc Giang vừa qua, Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế đã đưa bài thuốc.
Ngọc Bình Phong Tán, trong đó có xuyên tâm liên để điều trị cho các bệnh nhân COVID-19.
Tại Bệnh viện Giã chiến số 2 cho kết quả tương đối tốt.
Qua thực tế điều trị và tổng hợp báo cáo của các y bác sĩ trực tiếp theo dõi điều trị các ca mắc COVID-19.
Bằng thuốc cổ truyền cho thấy sự phản ánh rất tích cực và phấn khởi của các bệnh nhân khi sử dụng thuốc cổ truyền.
Các bệnh nhân sau khi dùng thuốc cổ truyền có các triệu chứng bệnh như cảm cúm, đau nhức đầu, đau mỏi cơ khớp.
Ho, hát hơi, chảy nước mũi đã nhanh chóng được cải thiện.
Đặc biệt, những bệnh nhân được dùng thuốc Ngọc Bình Phong Gia Xuyên Tâm Liên đã rút ngắn thời gian điều trị.
Kết quả xét nghiệm COVID-19 về âm tính nhanh hơn những bệnh nhân không được dùng thuốc cổ truyền khoảng 5 ngày.
Đồng thời, ít có bệnh nhân chuyển biến nặng.
Tuy nhiên, lợi dụng điều này, nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo để trục lợi.
Cục An toàn Thực phẩm, Bộ Y tế cho biết đang xuất hiện sản phẩm tên thực phẩm bảo vệ sức khỏe xuyên tâm liên.
Công ty trách nhiệm hạn Hằng Thu Pharma chưa đăng ký bản công bố sản phẩm cho thực phẩm bảo vệ sức khỏe xuyên tâm liên tại cục.
Hình ảnh giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm có số đăng ký 01 DMP.
Cấp ngày 2 tháng 7 năm 2021 có dấu đỏ của Cục An toàn Thực phẩm là giả mạo.
Ông Trần Minh Ngọc, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Y Dược Cổ truyền, Bộ Y tế cho biết.
Người dân không nên tự ý mua thuốc xuyên tâm liên để sử dụng, đặc biệt với mục đích phòng ngừa COVID-19.
Chỉ sử dụng thuốc xuyên tâm liên theo chỉ dẫn của các thầy thuốc.
Hiện cục vẫn đang phối hợp với Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo, Bộ Y tế.
Làm đề cương nghiên cứu, thử nghiệm lâm sàng sản phẩm xuyên tâm liên, hỗ trợ điều trị trên bệnh nhân COVID-19.
Bên cạnh đó, có nhiều loại thuốc vẫn đang phát huy được hiệu quả của y dược cổ truyền.
Thuốc điều trị COVID-19 Verdivir đã được Hội đồng Đạo đức trong Nghiên cứu Y sinh học quốc gia.
Bộ Y tế đồng ý cho thử nghiệm lâm sàng trên người nhiễm sars cov hai.
Đây là loại chế phẩm thuốc y học cổ truyền đầu tiên điều trị COVID-19 của Việt Nam.
Được đưa vào thử nghiệm lâm sàng.
Theo đó, loại thuốc này sẽ ngăn cản sự bám dính của virus với tế bào chủ.
Làm mất khả năng xâm nhập của virus vào trong tế bào chủ.
Đồng thời sẽ ức chế khả năng nhân lên của virus trong tế bào.
Đối với những hạt virus đã xâm nhập vào bên trong tế bào chủ.
Thuốc sẽ kích hoạt các tế bào miễn dịch để chúng nhận biết, phong tỏa và loại trừ các hạt virus.
Cho đến nay, đã có hàng trăm nghiên cứu lâm sàng về các phương pháp y học cổ truyền trong điều trị COVID-19.
Các kết quả cho thấy y học cổ truyền kết hợp với y học hiện đại có thể giảm tỷ lệ.
Các biến chứng nghiêm trọng hoặc nguy kịch, cải thiện khả năng phục hồi lâm sàng.
Và giúp giảm bớt các hiệu chứng như ho, sốt, khó thở.
Tác dụng chống COVID-19 của y học cổ truyền được minh chứng qua các nghiên cứu về cây thuốc.
Bài thuốc và các phương pháp chữa trị bệnh không dùng thuốc.
Thế nhưng, để sử dụng và điều trị bệnh hiệu quả, người dân cần tỉnh táo trước những thủ đoạn lừa đảo.
Và chỉ tuân thủ theo chỉ định của y bác sĩ.
Đồng thời, cơ quan chức năng cần đẩy mạnh tuyên truyền, đưa ra các hướng dẫn cụ thể để người dân dễ dàng tiếp cận.
Tránh hiểu lầm và bị lừa đảo trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp.
Để từ đó, y dược cổ truyền phát huy tốt hiệu quả phòng chống dịch.